Việt Nam là đất nước có tỷ lệ ung thư cao nhất. Vậy vai trò của ngành y tế trong điều trị căn bệnh này như thế nào?
Đây là câu hỏi của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai công tác y tế năm 2017 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế cần phải tập trung khắc phục những hạn chế tồn tại của mình trong nhiều năm qua.
Cần phải nâng cao chất lượng khám chữa bệnh ngay từ các cơ sở khám chữa bệnh ở địa phương.
Để từng người dân được hưởng chất lượng khám chữa bệnh ngay tại đất nước mình.
Tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao kết quả chỉ đạo của ngành y tế trong hạn chế tình trạng thực phẩm bẩn.
Và mua sắm tập trung thuốc quốc gia, biểu dương công nghiệp dược bước đầu đã có nhiều chuyển biến.
Trong thiên tai lũ lụt, ngành y tế đã có sự hỗ trợ tích cực với các địa phương.
Tuy nhiên, tình trạng quá tải bệnh viện vẫn còn, quản trị bệnh viện còn bất cập.
Cải cách thủ tục hành chính trong khám chữa bệnh chưa đạt yêu cầu.
Còn tình trạng gây nhiều phiền nhiễu cho bệnh nhân, còn tình trạng lợi ích nhóm làm thất thoát lớn cho quỹ bảo hiểm y tế.

Vẫn chưa quan tâm đến vấn đề vệ sinh thực phẩm, mô hình y tế ở tuyến tỉnh chưa thống nhất.
Vẫn còn hiện tượng vô cảm trước nỗi đau của người bệnh. Cải cách thủ tục hành chính trong khám chữa bệnh chưa đáp ứng được yêu cầu. Vẫn còn tình trạng bệnh nhân và người nhà bệnh nhân xếp hàng rồng rắn lê thê để đợi được nộp tiền, rồi thường yêu bệnh trong bệnh viện.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế cần phải phấn đấu đi đầu trong cải cách.
Từng cán bộ phải có chuyển biến nhằm xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo vì người dân.
Coi bệnh nhân như người thân yêu của mình.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bệnh viện cần chú trọng cải cách và công khai các thủ tục.
Chính vì vậy, ngành y tế phải tích cực đổi mới cơ chế hoạt động, cơ chế quản lý theo mô hình quản trị tiên tiến.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm phục vụ các bệnh viện ở các bệnh viện.
Và đội ngũ y bác sĩ.
Nhân viên y tế cần phải hết lòng phục vụ chăm sóc người bệnh, coi bệnh nhân như người thân yêu của mình.
Đây là một cái chủ trương Bộ Y tế đã làm 2016, nhưng mà tiếp tục là mạnh mẽ hơn trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Để mọi bệnh viện, mọi trạm xá, mọi cơ sở điều trị đều phải thực hiện cái chủ trương thầy thuốc như mẹ hiền.
Thủ tướng yêu cầu cần phải đẩy mạnh hệ thống thông tin ngành y tế để quản lý hành chính tốt hơn.
Tránh tiêu cực tham nhũng.
bên cạnh đó cần thúc đẩy hệ thống thông tin ngành y tế để quản lý hành chính tốt hơn
Đẩy hệ thống thực phẩm an toàn, kiểm soát chất lượng thuốc, giá thuốc, phát huy nguồn dược liệu dân tộc.
Tạo hành lang khám chữa bệnh tốt hơn cho người dân.
Cần nhanh chóng tổ chức đấu thầu thuốc theo quy định, tránh tiêu cực, tăng cường hợp tác quốc tế trong ngành y tế.